Thưa quý vị và các bạn, vụ án xâm phạm mồ mả, hài cốt, cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh hồi cuối năm 2012 là một vụ án đặc biệt hiếm gặp trên toàn quốc.
Sự phi nhân tính, táng tận lương tâm của những kẻ thù ác đối với phần mộ, hải cốt người đã khuất khiến bất cứ ai cũng rùng mình kinh sợ và căm giận.
Vật chứng của vụ án rất đặc biệt, vì vậy hành trình truy tìm bọn tội phạm diễn ra một cách quyết liệt, đầy cam go và thử thách.
Kính mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi dõi theo chuyến hành trình ấy.
Khoảng 11 h 30 phút ngày 16 tháng 12 năm 2012, gia đình anh Nguyễn Hồng Quân, trú tại phường Minh Thành, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Nhận được tin báo mộ mẹ anh.
Tại nghĩa trang khu Tân Mai, phường Đông Mai bị kẻ gian đào phá.
Tại nghĩa trang, gia đình anh phát hiện ngôi mộ bà Đinh Thị Sinh đã bị xới tung, lớp quách bên ngoài đã bị đập phá, các phần xương khác còn nguyên, duy hộp sọ là bị mất.
Tại hiện trường, lực lượng công an xác định ngoài phần hài cốt là chiếc hộp sọ bị mất.
Cơ quan cảnh sát điều tra còn thu được một mảnh giấy có ghi số điện thoại và nội dung muốn lấy lại hộp sọ vì phải gọi vào số điện thoại đã ghi trên giấy.
Ngay trong ngày 16 tháng 12 năm 2012, tin mộ bà Đinh Thị Sinh bị kẻ gian đào bới lấy đi hộp sọ đã lan rộng, làm người dân trong vùng bàng hoàng, phẫn nộ.
Nhiều người dân lo lắng cho phần mộ của người thân có thể tiếp tục bị kẻ gian đào trộm, nên không ít người đã tổ chức canh giữ ngày đêm. Tôi cảm thấy đây là một cái sự việc vô nhân đạo, phi nhân tính, mất.
Tính của một con người, một cái hành vi mà phải nói là không những bản thân tôi, gia đình tôi mà chắc chắn cả xã hội này sẽ lên án.
Còn đối với gia đình anh Quân, ai cũng khôn nguôi tự dằn vặt.
Không biết mình có lỗi gì với ai không mà đến nỗi người ta phải đào mộ người thân lấy đi hộp sọ như vậy.
Với tâm trạng lo lắng đến cùng cực, anh Nguyễn Hồng Quân liên lạc với số điện thoại trên tờ giấy để lại hiện trường, nhưng không được.
Ngay buổi chiều hôm đấy nó chỉ nhắn.
Tin với tôi thôi.
Nhắn tin thì nó bảo là có người thù ghét gia đình tôi thì muốn gia đình tôi lụi bại cho nó thuê nó làm việc này.
Nếu mà muốn lấy lại thì phải trả số tiền lớn hơn cái số tiền người ta thuê nó thì nó mới trả lại cho gia đình tôi.
Rồi nó nhắn tin, nó bảo là tên là gì, rồi nhà ở đâu, rồi vợ tên là gì.
Sau đó là nó tắt máy luôn, là không liên lạc được với nó nữa.
Những ngày sau đó, gia đình anh Quân sống trong sự bất an.
Ông Nguyễn Văn Chi.
Là người day dứt nhất trong lương tâm với linh hồn của người đã khuất.
Ông chỉ mong cơ quan công an sớm tìm ra thủ phạm để ông được thanh thản những năm tháng cuối đời.
Các con nó cứ động viên là bố cứ yên chí.

bởi vì nè bà ấy
Nói chung nhau được.
Bốn mặt con.
Rất là hiền lành.
Căn cứ vào lời khai của gia đình bị hại.
Cùng một số tài liệu.
Chứng cứ thu thập được ban đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Quảng Yên.
Bước đầu xác định.
Đây là vụ án rất nghiêm trọng.
Có tính chất phức tạp.
Việc tìm nhân chứng truy xét theo dấu vết.
Chắc chắn sẽ gặp không ít khó khăn.
Nhân chứng ấy mà để mà nhìn thấy.
Để mà phát hiện.
Là quá trình điều tra.
Không phát hiện được một nhân chứng nào.
Cho nên là nó gặp rất nhiều khó khăn.
Cho cái công tác điều tra sau này.
Cơ quan công an thị xã Quảng Yên nhận định.
Bọn chúng đang án binh.
Bất động để theo dõi mọi hoạt động.
Của gia đình bị hại và cả cơ quan công an.
Nên ngay lúc này.
Bọn chúng sẽ chưa liên lạc lại lần thứ hai.
Tuy nhiên, đây cũng là khoảng thời gian.
Để các điều tra viên và trinh sát.
Lên phương án chuẩn bị các biện pháp nghiệp vụ.
Vì đoán chắc chắn.
Đối tượng sẽ tiếp tục liên lạc lại.
Khoảng 20 ngày sau.
Anh Quân nhận được cuộc gọi điện thoại thứ hai.
Và lần này.
Chúng đưa ra yêu cầu.
Buộc gia đình anh phải tuân thủ.
Thì mới nhận được chiếc hộp sọ.
Yêu cầu của nó là.
Nó nói là chuẩn bị 300 triệu.
Ngày thứ tư nó gọi cho tôi.
thì nó bảo ngày thứ lăm là phải đưa cho nó
Nhưng mà vì tôi bảo phải để.
Tôi phải đi vay đi mượn.
Số tiền lớn như thế không có sẵn trong nhà.
Sau đó thì tôi báo với công an thị xã Quảng Yên.
Xét tính chất vụ việc đặc biệt nghiêm trọng.
Cần phải có sự tham gia của nhiều lực lượng.
Và áp dụng đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Nên ngày 24 tháng 2 năm 2013.
Công an thị xã Quảng Yên.
Đã đề nghị công an cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Quảng Ninh.
Phối hợp điều tra vụ án.
Căn cứ vào những nội dung.
Do công an thị xã Quảng Yên báo cáo.
Cũng như những tài liệu.
Các trinh sát thu thập được.
Phòng cảnh sát hình sự đã báo cáo.
Thủ trưởng cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Để xác lập chuyên án, tổ chức đấu tranh.
Chúng tôi xác định đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Với cái tài liệu ban đầu.
Là xác định hai tội danh.
Một tội, một là xâm phạm mồ mả.
Hai là cái tội cưỡng đoạt tài sản.
Vì vậy cho nên là.
Công an tỉnh.
Chỉ đạo là phải tập trung điều tra làm rõ.
BC45 phối hợp với công an thị xã Quảng Yên.
Tập trung đấu tranh quyết liệt.
Để bóc gỡ cái nhóm tội phạm này.
Thực tế ở một số địa phương khác.
Cũng đã xảy ra một số vụ xâm phạm mồ mả.
Nhưng chủ yếu là ở dạng đổ đất vào.
Đóng đinh hay đóng cọc.
Còn đối với vụ án này.
Kẻ gian đào mộ lên.
Đập Tiểu Sành lấy hộp sọ.
Để đòi tiền chuộc.
Là lần đầu tiên xảy ra.
Về mặt mâu thuẫn gia đình không phải.
Thế rồi về tranh chức tranh quyền.
Cũng không phải.
Thì còn lại là.
Phần nhiều là khả năng đối tượng là.
Đối tượng hình sự là Đào.
Lấy để tống tiền.
Từ nhận định nghĩa trang khu.
Tân Mai nằm không xa quốc lộ 18.
Nên nhiều khả năng thực hiện hành vi này.
Do ổ nhóm tội phạm lưu động gây ra.
Nên các trinh sát đã được lệnh.
Ra soát các ổ nhóm tội phạm hình sự.
Nổi lên trên địa bàn thị xã Quảng Yên.
Thị xã Uông Bí và thành phố Hạ Long.
chúng tôi xác định vùng trọng điểm
Để rà soát các nhóm đối tượng hình sự.
Ở đây là chúng tôi cũng xác định là cái vụ việc này.
Cũng cái nhận định là.
Có từ 3 đối tượng trở lên.
Chính vì vậy cho nên.
Phải xác định nhiều khả năng đây là.
Từ những nhận định trên.
Lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự đã giao cho đội điều tra.
Trọng án làm chủ công.
Trong vụ việc phối hợp với công an thị xã Quảng Yên.
Điều tra làm rõ.

Từ việc nhận định đối tượng đang ẩn mình.
Che giấu tung tích một thời gian để nghe ngóng theo dõi gia đình bị hại.
Các điều tra viên đã thống nhất.
Không được trút dây động rừng.
Và cần có sự cộng tác tích cực của gia đình bị hại.

Nên do vậy chúng tôi đã.
Tiếp cận gia đình bị hại.
Thuyết phục, giáo dục thuyết phục cho người ta để người ta hiểu.
Là cái việc này là phải.
Làm sao phải đảm bảo.
Việc bắt giữ đối tượng.
Và thu được cái hộp sọ để mang về.

Với sự nhiệt tình và quyết tâm làm rõ vụ án.
Các điều tra viên và trinh sát.
Đã tạo được niềm tin cho gia đình bị hại.
Để cùng hợp tác điều tra.
Các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm.
Luôn sát cánh cùng với gia đình bị hại.
Để tiếp nhận, xử lý thông tin.
Mà bọn tội phạm đưa ra.

Và che giấu tội phạm cực kỳ tinh vi.
Liên lạc ngắt quãng không theo quy luật.
Và luôn thay đổi thời gian, địa điểm liên lạc.
Thêm vào đó, gia đình bị hại.
Lại ở ven tỉnh lộ nên dường như.
Mọi hoạt động của gia đình bị hại.
Đều bị các đối tượng theo dõi.
Và liên tục gây sức ép buộc bị hại.
Sớm giao tiền chuộc.
Thức giao tiền thì nó đòi.
Hỏi là nó bảo là cứ chuẩn bị tiền đi rồi.
Khi nào nó gọi, nó điều đi đâu thì đi theo nó.
Thế và nó bảo làm cái gì thì làm theo nó.
Và phải giao dịch vào ban đêm.
Mà đi theo nó như thế thì là gia đình tôi không đồng ý.
những ngày cuối tháng một năm hai nghìn mười ba
Cũng là những ngày giáp Tết Nguyên đán Quý Tỵ.
Gia đình bị hại vô cùng căng thẳng.
Vì đối tượng liên tục yêu cầu anh Quân.
Phải đi một mình vào ban đêm.
Mang theo 300 triệu đồng.
Và đi bằng phương tiện gì do đối tượng điều khiển.
Khi nào nhận đủ tiền an toàn.
Thì chúng mới chỉ cho gia đình chỗ đáy hộp sọ.
Hoặc đối tượng cho người mang trả sau.
Do đã dự tính được mọi tình huống có thể xảy ra.
Nên điều tra viên đã hướng dẫn gia đình kiên quyết.
Không đi đêm và không chấp nhận phương án trao đổi như trên.
Cái vật chứng của vụ án đây phải xác định là.
Cái vật chứng này không thể mua được trên thị trường.
Không thể sản xuất ra được.
Mà cũng không thể mua được.
Mà cũng không thể làm mới được.
Cho nên là phải rất thận trọng.
Bởi vì nếu như mà để lộ cái việc này ra.
Thì đối tượng có thể vứt cái đầu lâu này đi.
Của bà cụ đi.
Thì vụ án sẽ dẫn đến bế tắc.
Có thể vụ án ra.
Nhưng cái vật chứng cái vụ án là cái đầu lâu này không thể thu lại được.
Sang tháng 2 năm 2000.
Đối tượng ngừng liên lạc.
Tuy nhiên, từ những cuộc trao đổi của đối tượng nghi vấn với gia đình bị hại.
Cơ quan điều tra nhận định.
Bọn chúng đã có sự tính toán.
Chuẩn bị kỹ lưỡng.
Nghiên cứu nhân thân.
Và nằm khá rõ.
Việc đi lại sinh hoạt của gia đình anh Quân.
Chính vì vậy.
Việc lập kế hoạch tổ chức bắt quả tang.
Sẽ không đảm bảo an toàn về con người.
Và đảm bảo cho việc xử lý tình sự sau này.
Mặc dù các đối tượng ngừng liên lạc.
Nhưng ban chuyên án vẫn yêu cầu các trinh sát và điều tra viên.
Bám sát địa bàn.
Tích cực ra soát các ổ nhóm đối tượng nghi vấn.
Từ các cuộc trao đổi của đối tượng với gia đình bị hại.
bàn chuyên án yêu cầu các trinh sát và điều tra viên
Phải tìm ra được những đặc điểm về giọng nói.
Hành văn, thói quen.
Để đối chiếu với đối tượng và ổ nhóm nghi vấn.
đầu tháng ba năm hai nghìn mười ba
Đối tượng liên lạc trở lại với gia đình bị hại.
Và vẫn đưa ra yêu cầu nộp 300 triệu đồng mới giao hộp sọ.
Qua các lần trao đổi.
Điều tra viên phát hiện.
Đối tượng giữ vai trò liên lạc đã thay đổi.
Đồng thời, thái độ của chúng cũng ôn hòa hơn.
Căn cứ vào thái độ của chúng, ban chuyên án đã chỉ đạo các lực lượng thay đổi, đẩy nhanh tiến.
Độ phá án. Vì cái số đối tượng là trong phạm vi khi đã làm công tác trinh sát nó nằm.

Cho nên là đến khi tôi bàn với anh em điều tra viên là phải sờ được tang vật, phải nhìn thấy tang vật.
Phải khẳng định là phải thu giữ được cái tang vật ấy.
Sau đó mới triển khai vấn đề.
Bắt đồng loạt, bắt tất cả.
Cũng từ các cuộc trao đổi.
Trinh sát phát hiện hai đối tượng nghi vấn.
Có giọng nói tương đối giống với hai đối tượng.
Thường xuyên liên lạc để đối tượng bộc lộ.
Các điều tra viên đã khéo léo.
Dùng các biện pháp nghiệp vụ.
Cùng với gia đình bị hại đưa ra phương án thỏa hiệp.
Đồng ý giao tiền với điều kiện.
Phải nhìn thấy hình ảnh hộp sọ.
Đấu tranh về mặt tâm lý.
Với đối tượng.
Bằng cái thông qua gia đình bị hại.
Để qua các cái lần đối tượng.
Để giao dịch với người bị hại.
Nhưng mà mình phải tác động tư tưởng.
Để cho người bị hại.
Tỏ ra là cứng rắn trong cái việc này.
Sau những cuộc đàm phán căng thẳng.
Các đối tượng đã đồng ý.
Sẽ bàn giao hộp sọ trong thời gian sớm nhất.
Ban chuyên án nhận định.
Các đối tượng đã chuẩn bị vào bẫy.
Do chúng tin.

Gia đình bị hại đang rất nóng lòng.
Muốn chuộc lại hộp sọ vì yếu tố tâm linh.
Kế hoạch phá án đã được vạch ra.
Trong đó trọng tâm là sử dụng.
Các biện pháp nghiệp vụ để câu nhữ.
Tác động tới mục tiêu.
Bằng mọi giá phải thu được vật chứng của vụ án.
ngày mười một tháng ba năm hai nghìn mười ba
Hai đối tượng trực tiếp đến gia đình bị hại.
Giới thiệu là trung gian.
Đến giúp gia đình chuộc lại hộp sọ.
Như vậy, các đối tượng đã chính thức ra mặt đàm phán.
Đồng thời, đối tượng cầm đầu sử dụng.
Hai đối tượng này để thử phản ứng.
Xem có công an vào cuộc hay không.
Sau khi xem được ảnh hộp sọ.
Hai bên đã thỏa thuận cách thức trao đổi.
Thời điểm này mặc dù khu vực gia đình bị hại.
Đã được lực lượng công an giám sát chặt chẽ.
Tuy nhiên, chưa tiến hành bắt giữ hai đối tượng.
Vì đứt dây động rừng.
Và sẽ không thu được phần hài cốt cho gia đình bị hại.
Hai đối tượng ra về bình thường.
Nhưng chúng cũng không ngờ.
Mọi di biến động của chúng cũng như đồng bọn.
Đã bị các trinh sát giám sát chặt chẽ.
Chúng tôi đã có cái dự định.
Đã nhận định được.
Rằng trước buổi sáng sớm.
Là các đối tượng sẽ.
Sẽ.
Mang cái đầu đến.
Nhưng sẽ không giao dịch trực tiếp.
Có thể là gọi gia đình bị hại đến một điểm nào đó.
Hoặc có thể mang đến cửa nhà.
Hoặc là có thể là còn thông qua xe ôm đưa đến.
Chiều tối cùng ngày.
Một trong hai đối tượng lại tiếp tục đến đàm phán.
Chúng sẽ trả lại hộp sọ.
Gia đình bị hại cũng đồng ý với phương án các đối tượng đưa ra.
Đúng như phán đoán của ban chuyên án.
Giờ sáng.
Anh Quân nhận được điện thoại đối tượng nói.
Đã mang hộp sọ đến trước cửa nhà.
Và yêu cầu anh nhớ nộp 300 triệu đồng.
Sau khi làm thủ tục an táng cho phần hài cốt của mẹ mình.
Ngay sau đó.
Gia đình ra trước cửa nhà.
Và phát hiện thấy một thùng cắt tông nhỏ.
Sau khi kiểm tra thấy an toàn.
Lực lượng công an tại chỗ cùng với gia đình mở ra kiểm tra.
Căn cứ vào những đặc điểm trên hộp sọ.
Gia đình đã công nhận đây chính là hộp sọ của bà Đinh Thị Sinh.
Việc quan trọng đầu tiên là thu được phần hài cốt.
Cho gia đình bị hại.
Giải quyết được tâm lý cho gia đình và những người xung quanh.
Lúc này, thủ trưởng cơ quan điều tra công an cảnh sát.
Tỉnh Quảng Ninh.
Quyết định thực hiện kế hoạch bắt giữ các đối tượng.
Có liên quan trong vụ án ngay trong ngày 12 tháng 3.
Thời điểm này, lực lượng truy bắt đã xác định được 6 đối tượng thường trú.
Tại thành phố Hạ Long, huyện Đông Triều và thành phố Uông Bí.
Có hành vi xâm phạm mồ mả, hài cốt và cưỡng đoạt tài sản.
Nhóm đối tượng có thường gọi là Dũng Lì.
Là đối tượng đã có hai tiền án.
Và đối tượng trước đây đã bị bắt.
Về cái tội là tàng trữ vũ khí.
Thì cái này là chúng tôi cũng đặt ra.
Đây là một nhóm đối tượng rất là manh động.
Có vũ khí nóng.
Nên là đặt ra cho các tổ công tác.
Khi áp sát bắt đối tượng.
Phải đảm bảo yếu tố bất ngờ.
chiều ngày mười hai tháng ba năm hai nghìn mười ba
Lệnh bắt khẩn cấp các đối tượng đã được thực hiện.
Đồng loạt tại nhiều địa điểm.
Văn Tuấn, tức Sơn, sinh năm 1979, trú tại xã Mạo Khê, huyện Đông Triều. Vũ Trung Dũng, sinh.
Cương, sinh năm 1970, cùng trú tại phường Nam Khê, thành phố Uông Bí. Nguyễn Phương Anh, tức Cu Anh, sinh năm 1981, trú tại phường Trương Vương, thành phố Uông Bí. Phần lớn.
Các đối tượng này đều là thành phần bất hảo, có tiền án tiền sự và là đối.
Đối tượng hình sự cộm cán tại các địa phương. Các cái đối tượng sau khi bắt về đây thì ban đầu không thành khẩn. Thế nhưng quá trình điều tra thì anh em cũng đã phải tập trung vào các cái đối tượng chủ chốt để đột phá, để có những cái khai nhận và sau đó là mở rộng. Trong vụ án này, đối tượng Đặng.
Toàn Thắng giữ vai trò chủ mưu cầm đầu. Qua đấu tranh, các đối tượng đều đã khai nhận về hành vi.